Thưa quý vị, hôm nay hơn 13.000 thí sinh tại thành phố Đà Nẵng bước vào ngày thi đầu tiên.
kỳ thi tuyển sinh lớp mười công lập năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Với công tác chuẩn bị kỹ lưỡng, tình hình an ninh trật tự, an toàn phòng dịch.
Tại tất cả các điểm thi được đảm bảo.
Điểm thi tại trường trung học phổ thông Phan Châu Trinh.
Tại đây có 816 thí sinh dự thi.
Từ sáng sớm, lực lượng công an, cảnh sát giao thông đã có mặt để phân luồng, tránh gây ùn tắc giao thông.
Đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở phụ huynh không tập trung đông, đứng cách cổng trường 50 m.
Nhằm vừa đảm bảo trật tự giao thông, vừa đảm bảo cho công tác phòng chống dịch. Ngoài ra chúng tôi còn bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát để vừa tuyên truyền và xử lý các trường hợp các xe đi vào trung tâm thành phố vi phạm các quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố về việc cấm các phương tiện lưu thông trên địa.
Cũng như tất cả cán bộ làm nhiệm vụ tại các điểm thi, toàn bộ thí sinh đeo khẩu trang.
Được sát khuẩn tay, kiểm tra thân nhiệt ngay từ khi vào cổng.
Các em được nhắc nhở để không tụ tập đông trước khi ổn định tại các phòng thi. Trên các cái phòng thi thì.
Trước mỗi buổi thi là tổ phục vụ đã tiến hành sát khuẩn các bàn của học sinh, giáo viên và vệ sinh toàn bộ phòng thi. Thì đầu mỗi buổi thi là khoảng 6 giờ sáng nay thì mình đã kiểm tra lại các cái.
đã được xét nghiệm covid mười chín không ai có kết quả dương tính
Tự. Dạ, em cảm thấy yên tâm bởi vì là em đã học bài sẵn hết ở nhà rồi và em cảm thấy cái công tác phòng chống dịch này rất là tốt. Trước đó, toàn bộ 13.000 thí sinh và khoảng 3.000 cán bộ làm nhiệm vụ tại các điểm thi đã được xét nghiệm COVID-19.
Đến ngày thi chính thức, thành phố không có thí sinh thuộc diện F1, F2.
Điểm thi dự kiến bố trí tại trường Võ Chí Công cho nhóm thí sinh này đã không được trưng dụng.
Đà Nẵng tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại tất cả 31 điểm thi.
Thay vì 32 điểm thi như kế hoạch dự phòng.
Theo số liệu từ Sở Giáo dục và Đào tạo, trong buổi thi đầu tiên sáng ngày 15 tháng 6.
Đối với môn ngữ văn, có 13.179 thí sinh đã tham dự, 73 thí sinh vắng mặt không lý do.
Một thí sinh đến chậm.
Quá thời gian làm bài, một thí sinh vi phạm quy chế thi.
Công tác bảo vệ an ninh trật tự tại các điểm thi được đảm bảo.
Tình hình các điểm thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy định, không có sự cố bất thường nào xảy ra.
kỳ thi sẽ diễn ra trong ba ngày từ mười năm đến mười bảy tháng sáu